Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị tiếp thu ý kiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Để hoàn thiện dự thảo văn kiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Để phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần là không tô hồng và cũng không bôi đen.
Phản ánh sát, đúng, khách quan, thực tiễn, kết quả đã đạt được và hạn chế tồn tại.
Tinh thần này phải được thể hiện trong từng câu chữ, trong từng lĩnh vực của dự thảo các văn kiện.
Với đánh giá chung của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thành quả trong thời gian qua là quan trọng và toàn diện.
Bên cạnh đó, những tồn tại hạn chế nêu ra, Thủ tướng khẳng định tiểu ban xin tiếp thu.
Về những nội dung cơ bản chiến lược và phương hướng nhiệm vụ 5 năm cơ bản.
Các ý kiến đều nêu và nội hàm phát huy giá trị văn hóa con người Việt Nam.
Để hợp sức mạnh con người với công nghệ, thúc đẩy sáng tạo.
Huy động và sử dụng mọi nguồn lực, phát triển nhanh và bền vững.
Nhưng một cái tinh thần dân tộc mạnh mẽ để phát triển, một cái tinh thần công nghiệp hóa để phát triển đất nước trong những cái đột phá này.
Những vấn đề được đặt ra như dân chủ hóa, kỷ cương phép nước, vấn đề điều hành năng động trên tinh thần lợi ích quốc gia dân tộc.
Quyết liệt vì lợi ích, vì dân tộc, nâng cao quản trị quốc gia, lo cho dân, chống một số lĩnh vực tụt hậu.
Chống thu nhập trung bình, chống tham nhũng, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thường trực tiểu ban sẽ tổng hợp lại để tiếp thu các ý kiến hôm nay để bản dự thảo chiến lược 10 năm tới và 5 năm phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Sát với thực tiễn của cuộc sống, đưa Việt Nam tiến lên trong giai đoạn mới.